Học sinh các trường học ở vùng chịu ảnh hưởng của mưa lũ tại Quảng Bình đã tổ chức khai giảng năm học mới 2019-2020 và ổn định công tác dạy và học.
Đợt mưa lũ kéo dài vừa qua tại Quảng Bình khiến hàng nghìn hộ dân bị ngập và chia cắt.
Toàn tỉnh Quảng Bình có 239 trên 588 trường học các cấp với gần 90.000 học sinh đã phải hoãn khai giảng và không thể đến trường trong ngày năm tháng 9.
Sau khi nước rút, công tác khắc phục dần dần được hoàn tất.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Quảng Bình, tính đến ngày 9 tháng 9, toàn tỉnh vẫn còn 36 trường học với hơn 8.600 học sinh chưa thể tiến hành lễ khai giảng và trở lại trường.
Ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Quảng Bình tiếp tục chỉ đạo các trường, đơn vị trực thuộc khẩn trương khắc phục hậu quả mưa lũ và theo kế hoạch đến ngày 11 tháng 9, tỉnh Quảng Bình sẽ hoàn thành việc tổ chức lễ khai giảng năm học mới, trở lại dạy học bình thường.